Ngay sau đây là cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, 15 tháng 7, Bộ Y tế cho biết nước ta đã ghi nhận thêm 805 ca mắc mới.
Con số ghi nhận trong nước là 801 ca, cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh là 603, Đồng Nai 72, Đồng Tháp 36, Phú Yên 18, Khánh Hòa 18.
Bà Rịa Vũng Tàu 17, Hà Nội 11, Hưng Yên 10, Ninh Thuận 7, Đắk Nông.
Trong đó 725 ca được phát hiện trong các khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy, tính đến nay, Việt Nam có tổng cộng 36.280 ca ghi nhận trong nước và 1.959 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 34.710 ca, trong đó có 6.850 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Về công tác tiêm chủng, tính đến thời điểm hiện nay, nước ta đã thực hiện tiêm chủng cho 4.146.767 liều vaccine phòng COVID-19.
trong đó số người đã được tiêm mũi một là ba tám trăm năm mươi chín chín trăm chín mươi năm người

Số người đã được tiêm mũi 2 là 286.772 người.